Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 8 tháng 6, các khu vực ngày nắng, nhiều nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất có nơi trên 39 độ C, chiều tối và đêm có mưa rông, đề phòng khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Bắc Bộ ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Khu vực Tây Bắc có mưa rào và dông rải rác, gió nhẹ. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 36 độ C, có nơi trên 39 độ C.
Thủ đô Hà Nội ngày nắng nóng gay gắt, nhiệt độ từ 28 đến 30 độ C, cao nhất là từ 36 đến 39 độ C.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 27 đến 39 độ C, có nơi trên 39 độ C.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 21 đến 34 độ C.